Ngày 28 tháng 2 tại thủ đô Phnom Penh đã diễn ra hội nghị về kết quả đầu tư trồng cây nông công nghiệp cây cao su của các công ty thành viên thuộc Tập đoàn Công nghiệp Cao su Việt Nam và một số công ty của Việt Nam đang trồng cao su tại Campuchia.
Cùng với hiệu quả kinh tế, các hoạt động trồng cây cao su còn thể hiện được tình cảm đặc biệt giữa Việt Nam và Campuchia trong chiều dài lịch sử.
Thông qua dự án cao su, tình cảm của người dân Campuchia và cán bộ công nhân Việt Nam tại các nông trường thêm gắn kết. Chính quyền địa phương nơi dự án trồng cao su rất ủng hộ, khẳng định hiệu quả trồng cao su của các doanh nghiệp Việt Nam.
Phát biểu trong vai trò chủ trì hội nghị, Phó Thủ tướng Campuchia Jim Chaili cũng đề nghị các cơ quan hữu quan của Campuchia quan tâm giải quyết những vấn đề khó khăn, vướng mắc, trở ngại cần được tháo gỡ kịp thời cho các công ty cao su thuộc Tập đoàn Cao su Việt Nam nói riêng và các công ty Việt Nam đầu tư trồng cao su nói chung.
Tại Campuchia. Nhân dịp này, đại diện của Chính phủ Hoàng gia Campuchia đã trao tặng huân chương cao quý cho các cán bộ thuộc Tập đoàn Công nghiệp Cao su Việt Nam có nhiều thành tích trong hoạt động đầu tư trồng cao su, góp phần vào công cuộc xây dựng và phát triển kinh tế xã hội của Vương quốc Campuchia.